qua ghi nhận huyện con phật lông là điểm nóng động đất hơn ba năm qua với hàng trăm trận
Tum. Qua ghi nhận, huyện Con Plong là điểm nóng động đất hơn 3 năm qua với hàng trăm trận. Trận động đất lớn nhất từ trước đến nay được ghi nhận tại đây có độ lớn là 4,7, xảy ra vào khoảng 14 giờ 8 phút ngày 23 tháng 8 năm 2022.
Trận động đất này đã gây rung chấn cho một khu vực rộng lớn, bao gồm Đà Nẵng và một số tỉnh Nam Trung Bộ.
Chỉ tính riêng tháng 2 năm 2023, khu vực này đã ghi nhận 18 trận động đất.
Đến nay, tỉnh Kon Tum đã có 8 trạm quan trắc động đất được lắp.
Đặt tại các khu vực của Thủy điện Thượng Con Tum và Thủy điện Đắc Rinh, huyện Con Plong.
Trong đó, 5 trạm được chủ đầu tư hai thủy điện lắp đặt theo đề nghị của Ủy ban Nhân dân tỉnh Kon Tum.
Ba trạm còn lại do Viện Vật lý Địa cầu thực hiện. Các trạm này đang vận hành bình thường.
Theo tiến sĩ Nguyễn Xuân Anh, Viện trưởng Viện Vật lý Địa cầu cho biết.
Động đất có thể được phân làm hai loại là có nguồn gốc tự nhiên và do hoạt động của con người.
Động đất tự nhiên hình thành do quá trình tích lũy năng lượng phát sinh bởi cả đứt gãy kiến tạo.
Hoặc ở vùng có phun trào núi lửa tạo nên.
Trong khi đó, động đất kích thích do hoạt động của con người như xây dựng các hồ chứa đập thủy điện.
Khai thác mỏ, vụ nổ hạt nhân.
Giải thích thêm về hiện tượng này, ông Xuân Anh lý giải.
Việc phát sinh động đất kích thích hồ chứa phụ thuộc vào hoạt động địa chất kiến tạo.
Thể tích hồ chứa, độ cao, tốc độ và tần suất tích nước.
Về tần suất động đất nhiều tại Con Plong thời gian gần đây.
Chuyên gia cho rằng hiện tượng động đất kích thích này tương tự đã từng xuất hiện.
Tại thủy điện Sông Tranh vào năm 2012 và đến nay vẫn còn động đất ở đây.
Các trận động đất lớn thường kèm theo tiền chấn và dư chấn.
Thế nên động đất sẽ thường xuất hiện theo chuỗi.
Các trận động đất vừa qua đều có độ lớn nhỏ hơn 4.
Tức là ở mức độ nhẹ và không có khả năng gây ra thiệt hại.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Cao Đình Triều, chuyên gia về động đất.
Con Plong có thể tái diễn kịch bản như động đất kích thích ở sông Tranh 2 Quảng Nam.
Động đất kích thích xảy ra tại sông Tranh 2 bắt đầu từ năm 2012.
Kéo dài đến nay với hàng trăm trận.
Từng gây xáo trộn đời sống người dân hai huyện Bắc Trà My và Nam Trà My trong thời gian dài.
Vì vậy, trong nhiều tháng tới hoặc nhiều năm tới.
Kon Tum vẫn sẽ ghi nhận các trận động đất.
Tiến sĩ Nguyễn Xuân Anh cho biết, hiện Trung tâm báo tin động đất và Cảnh báo sóng thần.
Thường xuyên thông báo về hoạt động động đất đến chính quyền và người dân tại khu vực này.
Đồng thời các cán bộ thuộc viện tiếp tục theo dõi thêm và xử lý số liệu các trận động đất tại huyện Con Plong.
Do vậy, người dân cần bình tĩnh, tuân thủ theo đúng hướng dẫn của chính quyền địa phương và cơ quan chức năng.
Đồng thời, chủ động gia cố nhà cửa, tự trang bị thêm những kiến thức về phòng chống động đất.
Chính quyền địa phương và cơ quan chức năng cần tăng cường tuyên truyền về cách phòng tránh này.
Đồng thời thông tin rõ về cường độ, mức độ rủi ro của các trận động đất vừa qua cho người dân.
Qua thống kê từ Viện Vật lý Địa cầu, chỉ trong 2 tháng đầu năm 2024.
Hai mươi bốn, cả nước đã xảy ra 25 trận động đất nhỏ, có độ lớn từ 2,5 đến 4 độ Richter.
Trong tháng 1, trên cả nước cũng đã xảy ra 8 trận động đất có độ lớn từ 2,5 đến 2,8.
Bao gồm 6 trận động đất xảy ra ở huyện Con Plong.
Hai trận động đất khác xảy ra tại các huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu và huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Với độ lớn lần lượt là 2,6 và 2,8.
Thông thường, những trận động đất có độ lớn dưới 5 độ Richter được xem là động đất nhỏ.
Ít khi gây rủi ro thiên tai.
Những trận động đất từ 5 đến 6 độ Richter trở lên là động đất trung bình.
Nguy cơ xảy ra rủi ro thiên tai.
Từ 6 độ Richter trở lên là động đất lớn, có nguy cơ rủi ro thiên tai rất cao.
Được biết, vào tháng 3 năm 2021, Thủy điện Thượng Kon Tum tích nước phát điện. Từ tháng
Tháng 4 năm 2021, động đất liên tiếp xảy ra tại Con Plong và các huyện lân cận.
Tần suất các trận cũng tăng đột biến sau đó.
Đánh giá về mức độ nguy hiểm của các trận động đất xảy ra tại Con Tum.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Hồng Phương, Phó Giám đốc Trung tâm Báo tin Động đất và Cảnh báo Sóng thần cho rằng.
Động đất kích thích rất ít khả năng gây ra thiệt hại về người và của.
Theo vị chuyên gia về động đất, đó chỉ là những trận động đất với cường độ trung bình nhỏ và vừa.
Các trận động đất có cường độ trên 5,5 độ Richter mới bắt đầu có khả năng gây thiệt hại.
Chính vì vậy, người dân tại Con Tum không nên quá hoang mang, lo lắng trước những hiện tượng này.
Để người dân sớm trở lại ổn định cuộc sống, cơ quan chức năng cần tích cực phổ biến kiến thức về động đất cho người dân.
Hướng dẫn người dân cách ứng phó khi xảy ra động đất.
Cùng với đó, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Hồng Phương nhấn mạnh.
Thông qua các buổi hội thảo, các chuyên gia của Viện Vật lý Địa cầu sẽ giải thích cho người dân hiểu hơn.
Về hiện tượng động đất kích thích và cách ứng phó khi xảy ra động đất.
Phải làm cho người dân hiểu thì người dân mới không sợ và không hoang mang.
Nếu người dân không hiểu thì họ sẽ mãi sợ hãi một thứ không đáng để sợ.
Đến nay, các quốc gia trên thế giới chỉ tập trung vào bàn bạc về các biện pháp giảm nhẹ hậu quả động đất.
Ưu tiên nghiên cứu xây dựng những công trình có khả năng chịu động đất cao.
Cũng như huấn luyện cho người dân những kỹ năng tồn tại và sống sót sau thảm họa.
Mặc dù không nằm trên vành đai lửa của các chấn tâm động đất mạnh trên thế giới.
Việt Nam vẫn có mối hiểm họa động đất khá cao.
Việt Nam có tổng cộng 46 hệ thống đới đứt gãy sinh chấn chính trên lãnh thổ, thềm lục địa và Biển Đông.
Đây chính là nguồn nguy cơ tiềm ẩn hiểm họa động đất có thể xảy ra bất cứ lúc nào tại nước ta.
Để giảm thiểu những thiệt hại do động đất gây ra.
Điều quan trọng đầu tiên là phải đảm bảo tính bền vững của các công trình xây dựng.
Đồng thời tuyên truyền các biện pháp phòng tránh rủi ro và giải quyết hậu quả do động đất gây ra đến với người dân.
Theo đó, các chuyên gia khuyến cáo, nếu động đất xảy ra khi người dân đang ở trong một tòa nhà.
Nhận thấy tòa nhà đang rung lắc và nhìn thấy các đồ vật rơi xuống hoặc kính đang vỡ.
Đừng hoảng loạn, hãy bình tĩnh và cố gắng trấn an những người khác.
Những người trong khu vực trực tiếp bị ảnh hưởng không được rời khỏi tòa nhà khi động đất đang tiếp diễn.
Để bảo vệ bản thân, cần áp dụng biện pháp quỳ gối xuống và dùng tay che đầu.
Nếu gần đó có một cái bàn hay đồ vật chắc chắn.
Hãy chui xuống bên dưới để trú ẩn và dùng một tay giữ chặt vào vật đang che chắn.
Nếu trong phòng không có bàn hoặc đồ vật để trú ẩn.
Ít nhất hãy tránh xa các cửa sổ có kính, tới góc tường và ở nguyên vị trí đó.
Cúi xuống nhiều nhất có thể để bảo vệ các bộ phận quan trọng trong cơ thể như đầu ngực.
Cố gắng giữ nguyên tư thế đó đến khi các rung động ngừng lại.
Trường hợp người dân gặp động đất khi đang đi ngoài đường.
Cần sẵn sàng giúp đỡ mọi người, không vào trong các tòa nhà và không chạy xung quanh chúng.
Hãy ở yên bên ngoài, di chuyển nhanh tránh các đường xe điện, tòa nhà cao tầng.
Cố gắng tìm chỗ trú ẩn an toàn như khu vực đất trống.
Một trong những trường hợp nguy hiểm và khó xử lý khi bất chợt gặp động đất là đang lái xe.
Nếu người dân càng hoảng loạn trong lúc này thì càng dễ gây tai nạn nghiêm trọng.
Do đó, người dân cần đi chậm lại và tìm một địa điểm an toàn để dừng lại.
Tốt nhất là tấp xe vào lề đường, tránh các đường dây điện và tòa nhà cao tầng.
Không cố trôi qua hoặc vượt qua những cây cầu vì chúng có thể bị sập.
Không ra khỏi xe cho đến khi động đất dừng lại.